Nhiều xã phường trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đồng loạt treo biển cảnh báo dự án ma tại nhiều điểm nóng về đất đai để cảnh báo người dân trước tình trạng phân lô bán nền đang diễn ra tràn lan.
Giá đất trên thị trường đất nền tại thị xã Phú Mỹ, các huyện Long Điền, Châu Đức thời gian qua liên tục tăng mạnh, khiến cho thị trường bất động sản ở Bà Rịa Vũng Tàu nóng lên từng ngày.
Các tuyến đường chính đi qua các xã Tóc Tiên, Châu Pha, Hắc Dịch, hàng trăm biển quảng cáo bán đất nền dự án được dán tràn lan, hàng loạt các dự án phân lô bán nền bằng đất nông nghiệp được giao bán công khai. Nhiều xã phường tại thị xã Phú Mỹ đã treo các biển cảnh báo lớn, màu đỏ.
Thế nhưng, mỗi ngày vẫn có nhiều đoàn khách được giới cò đất dắt vào xem, chỉ trỏ và giới thiệu. Đa phần khách hàng của dự án ma đều đến từ các tỉnh thành khác như Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Còn người dân địa phương lại không bao giờ đói hoài.
Bởi đã quá hiểu về nguồn gốc đất.